các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn tại Móng Cái, một đối tượng vượt biên trái phép vận chuyển gần 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá ketamin cũng đã bị lực lượng biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái phát hiện và bắt giữ.
Toàn bộ số ma túy trên được đối tượng đóng gói trong một túi ni lông màu trắng, cất giấu trong con thú bằng nhựa màu xám, trà trộn vào túi đồ chơi của trẻ em.
Qua khai thác, đối tượng khai tên Nguyễn Thị Ba, sinh năm 1952, đăng ký hộ khẩu thường trú tại Lê Lợi, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Đã nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng tên là A Sáng bên Trung Quốc về Việt Nam với tiền công vận chuyển là 1.000 nhân dân tệ.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái và đội kiểm soát liên hợp 1 biên phòng hải quan tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ba đối tượng cùng chú huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp phạm tội cối gây thương tích vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông khởi tố bắt tạm giam.
Ba đối tượng là Bùi Anh Nhật, Nguyễn Vũ Duy, Trịnh Văn Nam.
Theo điều tra, ngày 14 tháng 2 năm 2016, do mâu thuẫn cá nhân nên Duy, Nhật và Nam mang theo hai con dao đến xã Phú Ninh để tìm Nguyễn Minh Mẫn, chú xã Phú Ninh, huyện Tam Nông để giải quyết.
Sau khi thấy Mẫn, cả ba đối tượng dùng dao chém Mẫn gây thương tật với tỷ lệ 38.
Nhằm động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ, vào ngày hôm qua, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã trao thưởng cho 4 đơn vị có thành tích xuất sắc trong việc bắt giữ hung thủ trong vụ án giết người xảy ra tại xã Dĩ An vào ngày 20 tháng 5 vừa qua.
Theo báo cáo của phòng cảnh sát hình sự, đối tượng Mai Quốc Toàn sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Sóc Trăng và Nguyễn Thị Tuyết sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Phú Yên, sống với nhau như vợ chồng tại khu phố Tân Long, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An.
Trong quá trình chung sống, giữa Toàn và Tuyết thường xuyên xảy ra mâu thuẫn liên quan đến việc Tuyết mở quán kinh doanh cà phê có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Đến ngày 19 tháng 5 năm 2016, khi Toàn đi làm về, phát hiện Tuyết vẫn mở quán làm việc.
Bực tức, Toàn đã sát hại Tuyết. Sau đó Toàn lấy một chiếc xe máy và một chiếc điện thoại của Tuyết bỏ trốn về nhà tại tỉnh Sóc Trăng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng truy xét và bắt giữ được đối tượng Toàn.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một nhóm đối tượng mạo danh nhân viên công ty ga đã tiếp cận với các hộ gia đình với mục đích là để lừa đảo, trộm cắp tài sản.
Chỉ trong khoảng từ đầu năm 2016 đến nay.
Nhóm đối tượng này đã gây ra 19 vụ trộm cắp với số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn gây án của các đối tượng hết sức tinh vi.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã làm rõ thủ đoạn của loại tội phạm này để người dân nâng cao cảnh giác.
Gia đình bà Phan Thị Tư ở quận Đống Đà, Hà Nội.
Tại đây, nhóm đối tượng gồm Đỗ Văn Minh, Ôn Ngọc Sáng và Vũ Văn Minh đã giả danh nhân viên công ty ga.
Tiếp cận bà Tư khi bà ở nhà một mình và thực hiện màn kịch do chúng giản dựng hết sức tinh vi và khéo.
Thì hôm ấy thì tôi vừa đi, hôm ấy tôi vừa đi lễ về. Sau đó bọn chúng đã trộm cắp của gia đình bà Tư 150 triệu đồng. Thế coi như lúc ấy vì nó biết tên tôi và nó lại biết số điện thoại nhà tôi thì nó nói thế thì tôi tin, thì tôi cứ tưởng là tôi mua gà ở của họ đấy thì là họ cho người sang. Như thế vì tôi nghĩ rằng họ biết tên tôi mà họ biết số điện thoại thì tôi nghĩ là đúng rồi. Thế cho nên tôi mới mở cửa cho họ vào. Các bị hại thì thường thường như là.
Khoảng tầm từ 60 tuổi đến 70 tuổi.
Thì khi mà tiếp cận.
Và tạo lòng tin của khách hàng. Khi khách hàng cho vào nhà thì bọn em sẽ đánh lạc hướng khách hàng.
Khi đấy thì ở bên ngoài thì sẽ có một người lẻn vào.
Giờ hành chính của các cơ quan công sở chính là thời điểm nhóm đối tượng này hoạt động.
Vì khi đó, trong các gia đình thường chỉ có người già, trẻ nhỏ ở nhà.
Bọn chúng sẽ phân chia vai trò tiếp cận các hộ dân.
Và trong khi một đối tượng liên tục hỏi các thông tin về bình ga, bếp ga.
Thì đối tượng khác đột nhập lên các tầng lục lọi trộm cắp tài sản.
Cơ quan điều tra cho biết các đối tượng này đều từng là nhân viên vận chuyển, sửa chữa ga tại một số doanh nghiệp kinh doanh ga.
Nên có kiến thức về lĩnh vực này, do đó dễ dàng tạo được lòng tin cho người dân.
Rất nhiều các bị hại là những khách hàng cũ của chúng.
Điển hình có hộ gia đình tại quận Thanh Xuân, Hà Nội bị mất số tiền và tài sản lên tới hơn.
400 triệu đồng. Một thằng nó túm tôi vào trong kia để tôi nói chuyện về cái bếp ga thôi. Nó.
Lật lên rồi nó bật lên, bật lên nó để nghiêng, nó tay nó ấn, bây giờ tôi biết là nó ấn vào cái nút đấy.
Cho nên là ga nó xì xì xì xì, nó bảo của ông ga bị hở này này, để cháu sửa lại. Đấy.
Tôi đứng đấy tôi xem nó làm, thực ra tôi có biết gì về ga đâu.
Thế là một thằng nó luồn lên gác. Gác rồi nó lục tung hết cả quần áo các thứ ra, nó lấy các thứ.
Qua đây cảnh báo quần chúng nhân dân, các hộ gia đình trước tiên đề cao tinh thần cảnh giác.
Khi có đối tượng đến hỏi về kiểm tra bảo hành, bảo dưỡng ga và bếp ga của gia đình.
Thì đề nghị là những người già trong gia đình không nên mở cửa cho vào.
Và nếu như có dấu hiệu nghi vấn thì phải báo ngay với tổ dân phố và cơ quan công an nơi gần nhất.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền.
Đến từng tổ dân phố, hộ người cao tuổi, hộ dân sinh sống trên địa bàn.
Nắm được phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm, cách thức phòng ngừa và xử lý tình huống.
Khi gặp các trường hợp tương tự.
Và đây cũng chính là bài học cảnh giác cho tất cả các hộ dân, đặc biệt tại các khu đô thị, thành phố lớn.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt và dẫn giải bốn đối tượng.
Có lệnh truy nã đang lẩn trốn ở các tỉnh phía Nam về Thanh Hóa để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm.
Sau một tháng tiến hành xác minh ở các tỉnh phía Nam thì tổ công tác thuộc phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cùng công an các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên.
Tiến hành xác minh bắt được bốn đối tượng gồm Trần Văn Bình chú huyện Như Xuân, Vũ Đình Xuân chú huyện Thọ Xuân.
Phạm tội cối gây thương tích, Lê Hồng Hạnh chú huyện Đông Sơn và Nguyễn Văn Cường chú huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Đều phạm tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Hiện các đối tượng đã được bàn giao cho trại tạm giam công an tỉnh và công an các huyện có liên quan để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Vào tối qua, gần 1.000 con gia cầm giống nhập lậu đang được vận chuyển trên xe ô tô đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với đội chống buôn lậu 389 của tỉnh bắt giữ tại khu vực thôn Bản Dù, xã Vân Thủy, huyện Tri Lăng.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 12C 03387, lực lượng chức năng phát hiện hơn 9.750 con da cầm giống.
Chủ yếu là gà, vịt và ngỗng con, không có giấy tờ hợp lệ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe kiêm chủ hàng là Trần Văn Bình, chú phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn khai nhận toàn bộ số con giống trên được thu mua từ bên kia biên giới Trung Quốc.
Sau đó theo đường mòn nhập lậu vào Việt Nam và từ đây tiếp tục dùng xe ô tô để vận chuyển sâu vào các tỉnh nội địa tiêu thụ.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã tiến hành lập biên bản vi phạm và bàn giao toàn bộ số con giống gia cầm trên cho Chi cục Thú y tỉnh Lạng Sơn để tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Giấm ăn, loại gia vị mà chúng ta sử dụng thường xuyên, thậm chí là hàng ngày, giờ đây cũng có thể gây nguy hại đến sức khỏe.
Một cơ sở sản xuất giấm ăn bằng axit vừa bị ngành chức năng tỉnh Phú Yên phát hiện tại khu phố 3, phường 2, thành phố Tuy Hòa.
Cơ sở sản xuất này là của vợ chồng ông Vũ Đình Tuấn và bà Nguyễn Thị Xuân Thu, địa chỉ tại số 121 Phan Đình Phùng, phường 2, thành phố Tuy Hòa.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 1.100 chai giấm thành phẩm mang thương hiệu giấm Tây, 60 lít axit acetic, 12 kg nhãn mác cùng hàng trăm vỏ chai cũ đang được xúc rửa nằm ngổn ngang trên nền nhà, chuẩn bị được đưa vào đóng chai.
Chủ cơ sở sản xuất cho biết là cứ 0,5 lít dung dịch axit acetic. Mưa có lượng giảm dần, nhiệt độ ở trong ngưỡng mát mẻ với nhiệt độ đạt ở mức là 23 đến 32 độ. Sang đến 3 ngày tiếp theo, trên hệ thống khí quyển tầng cao, quá trình hội tụ còn duy trì nên những cơn mưa rào rải rác tập trung nhiều trong khoảng nửa đêm về sáng, nên nhiệt độ vì vậy cũng sẽ giảm nhẹ đi đôi chút. Với tác động của rãnh áp thấp bị nén thì mưa dông đã tăng trở lại ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế. Từ ngày 25 đến ngày 27, thời tiết khu vực này vẫn chưa ổn định, mưa dông khả năng xảy ra rải rác trong khoảng chiều tối và đêm. Nên nhiệt độ vì vậy sẽ chưa tăng cao, với nhiệt độ cao nhất sẽ chạm ngưỡng là 33 độ.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, mưa dông không nhiều, chủ yếu xảy ra cục bộ cùng nền nhiệt độ ít biến động với nhiệt độ thấp nhất trong ngày sẽ đạt ở mức là 25 đến 27 độ và cao nhất ổn định ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Nhìn chung là chưa có khả năng xuất hiện nắng nóng diện rộng trên khu vực. Khu vực.
Tây Nguyên, từ ngày 25 đến ngày 27, trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông. Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 33 độ.
Trong khi đó, vùng mưa rông được cảnh báo nhiều trong 3 ngày tới tiếp tục là các tỉnh thuộc khu vực Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của đới gió mùa Tây Nam với quá trình hội tụ mạnh mẽ ở trên mực 1.
500 m nên những đám mây đối lưu.
Liên tiếp được hình thành, đến chiều tối và đêm sẽ cho mưa rông diện rộng trên khu vực.
Nhiều nơi sẽ có lượng mưa vừa đến mưa to với nhiệt độ là từ 24 đến 34.
trong khi đó vùng mưa rông được cảnh báo nhiều trong ba ngày tới tiếp tục là các tỉnh thuộc khu vực nam bộ